Với các tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án vô ý làm chết người.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đối với ba bị cáo là Doãn Quý Phiến là tài xế.
Nguyễn Bích Quy, người đưa đón học sinh trường Gateway và Nguyễn Thị Thủy là giáo viên chủ nhiệm trường Gateway.
Xảy ra tại trường Gateway vào đầu tháng 8 năm 2019 vừa qua.
Tại phiên xét xử, bố nạn nhân cho biết đã có đơn gửi hội đồng xét xử không yêu cầu trách nhiệm dân sự.
Đối với cô giáo Thủy và trường Gateway.
Còn đối với các bị cáo khác, gia đình mong hội đồng xét xử xử đúng người đúng tội.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Thủy là giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo.
Trường Gateway khai, năm học 2018-2019, bị cáo được phân công làm chủ nhiệm lớp 1 Tokyo với 17 học sinh.
Đầu năm học, bị cáo có được tập huấn về sổ tay giáo viên chủ nhiệm.
Được tập huấn cập nhật phần mềm quản lý trường học.
Buổi sáng xảy ra sự việc, bị cáo không thấy cháu Long nên xác định cháu nghỉ học không phép.
Theo quy định, giáo viên chủ nhiệm phải liên lạc với phụ huynh nhưng bị cáo đã không làm.
Tại tòa, cả ông Phiến và bà Quy đều thừa nhận việc thiếu trách nhiệm của mình.
Không kiểm tra xe trước khi xuống xe và cất xe đã dẫn đến việc học sinh Long bị bỏ quên trên xe và tử vong.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đào Trung Cường.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đào Trung Cường đã cho vay tiền với thỏa thuận mức lãi suất 146% một năm.
Đối tượng thống nhất với người vay.
30 ngày trả lãi một lần.
Nếu không trả được thì cộng tiếp tiền lãi vào vốn đã vay để tính lãi tiếp.
Hiện đã làm rõ đối tượng thu lợi bất chính từ việc cho vay lãi nặng khoảng 33 triệu đồng.
Công an huyện Lộc Bình đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng của Cường.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bảy đối tượng đang say sưa đánh bạc tại nhà Phạm Văn Hải sinh năm 1980.
Trú tại thôn Nhì, xã Bạch Thượng, thị xã Duy Tiên, dưới hình thức sóc đĩa.
Vừa bị công an tỉnh Hà Nam.
Bắt quả tang.
Ngày 8 tháng 1, công an tỉnh Hà Nam đột kích vào nhà Phạm Văn Hải.
Bắt quả tăng 17 đối tượng gồm 15 nam 2 nữ trú tại địa bàn tỉnh Hà Nam và thành phố Hà Nội.
Đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 100 triệu đồng.
Một bộ bát đĩa xứ, ba quân bài vị và một số dụng cụ khác dùng cho việc sử dụng đánh bạc.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận mỗi con bạc vào chơi phải nộp cho Hải 200.000 đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nam đang tạm giữ các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Nice thuộc phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả.
Lực lượng công an đã phát hiện 11 nam và 7 nữ đang sử dụng ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố Trần Hữu Tuấn.
Trú tại Quế Võ, Bắc Ninh về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và Trần Như Quỳnh.
Trú tại Cẩm Phả, Quảng Ninh về tội chứa chấp người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng thu giữ trong các khu vực phòng hát hai viên nén màu hồng, hai túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Hai bình khí màu vàng cùng với một số đồ vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 1, Nguyễn Văn Phong, chú tại Cẩm Phả.
Mời một số người trong nhóm liên hoan tất niên rồi đi hát karaoke tại quán nice.
Tại đây Tuấn đã vay Phong 10 triệu đồng.
Mua 10 viên thuốc lắc và 5 triệu tiền ketamin rồi nói với Trần Như Quỳnh, nhân viên quán, đổi nhạc và mang dụng cụ sử dụng ma túy lên.
Sau đó Tuấn chia 10 viên thuốc lắc rồi cùng cả nhóm sử dụng và bị lực lượng công an đến kiểm tra bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên tục tại Đà Nẵng, nhiều cá nhân tổ chức đóng gói các loại hạt nêm bột ngọt có xuất xứ từ Trung Quốc.
Vào các bao bì in tên các nhãn hiệu nổi tiếng đã bị phanh phui.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ hình sự một người phụ nữ tổ chức thực hiện hành vi này.
Sau quá trình nắm tình hình, phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng bất ngờ kiểm tra hành chính hai địa chỉ nhà.
Trên đường Lê Ngô Cát, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Tại thời điểm này, công an phát hiện tại hai nơi đang cất giữ khoảng 900 gói hạt nêm bột ngọt giả.
Đã được đóng gói thành phẩm chuẩn bị đưa ra các chợ bán Tết.
Chủ lô hàng này là bà Nguyễn Thị Thông, 38 tuổi, trú tại quận Thanh Khê.
Đã thừa nhận hành vi của mình là sản xuất hàng giả đánh lừa người tiêu dùng.
Tại hiện trường, cơ quan công an còn thu giữ máy ép nhiệt cùng với nhiều bao bì in tên các thương hiệu nổi tiếng.
Để phục vụ cho việc đóng gói giả các sản phẩm.
Hiện Nguyễn Thị Thông đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Thưa quý vị.
Liên quan đến vụ phá rừng với quy mô lớn tại xã Cư Giang, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với 4 cán bộ của phân trường 1 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea Kar.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Công tác nắm tình hình, công tác đặc biệt của công an tỉnh Đắk Lắk vây bắt quả tang một nhóm lâm tặc.
Đang có hành vi cưa hạ 6 cây gỗ lớn.
Tại khu vực rừng thôn xã 15, xã Cư Giang, thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Yaka.
Sau khi mở rộng điều tra, tổ công tác còn phát hiện thêm 7 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn.
Nằm rải rác ở các xã trên địa bàn huyện Ea Kar với tổng khối lượng gần 300 mét khối gỗ các loại.
Quy tròn từ nhóm 2 đến nhóm 8 thuộc rừng phòng hộ và rừng sản xuất.
Trị giá tài sản thiệt hại gần 1,2 tỷ đồng.
Sau gần 5 tháng tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục bắt tạm giam 4 cán bộ.
Thành viên lâm nghiệp Yaka bao gồm Đào Thanh Hường, trưởng phân trường 1, Nguyễn Hữu Thọ, Lưu Minh Thanh, Nguyễn Văn Tuân.
Đều là nhân viên của phân trường 1 để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thường trú 345/6 Nguyễn Đình Chiểu, phường 5, quận 3, tp Hcm. Chỗ ở 6C Nam Hồ, phường 11, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã gửi giấy triệu tập nhiều lần nhưng bà Hà Hồng Ngọc không có mặt để làm việc.
Qua xác minh, xác định hiện nay bà Hà Hồng Ngọc không cư trú tại địa chỉ 6C Nam Hồ, phường 11 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Và 345/6 Nguyễn Đình Chiểu, phường 5, quận 3, tp hcm.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng yêu cầu Hà Hồng Ngọc đang ở đâu.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng để làm việc.
Các cá nhân tổ chức nào biết đối tượng Hà Hồng Ngọc có lai lịch như trên ở đâu, báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Qua phòng cảnh sát hình sự, địa chỉ số 10 Trần Bình Trọng, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.

Hoặc cơ quan công an gần nhất để phối hợp giải quyết.
Nếu đương sự không đến làm việc, cơ quan điều tra sẽ tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo bản tin, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Anh Quân, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 7, phường Trung Sơn Trầm, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Đào Mạnh Hoàn, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đào Xá, xã Vĩnh Xá, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hải Yến, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại số 8 trên 195 trên 76 trên 56.
Hồng Hà, phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.